Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hiệp Hòa đã thực hiện lệnh tạm giữ hình sự đối với Nguyễn Văn Thanh.
Sinh năm 1986, trú tại thôn Chùa, xã Lương Phong, huyện Hiệp Hòa, tỉnh Bắc Giang để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó vào ngày 9 tháng 10, anh Hoàng Trung Kiên trú tại thôn Trung Thành, xã Hùng Sơn, huyện Hiệp Hòa.
Bị kẻ gian đột nhập vào cửa hàng kinh doanh điện thoại của gia đình, lấy đi 91 điện thoại di động.
Các loại với tổng giá trị tài sản hơn 400 triệu đồng.
Ngay sau khi nhận được tin báo, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hiệp Hòa đã xác lập chuyên án nhanh chóng làm rõ.
Và thực hiện lệnh bắt khẩn cấp đối với Nguyễn Văn Thanh.
Tại cơ quan điều tra, Thanh khai nhận đêm ngày 8 tháng 10, lợi dụng trời mưa, thấy cửa hàng kinh doanh điện thoại của anh Thanh.
Không có người trông coi nên đã đột nhập vào trong để trộm cắp tài sản.
Sau khi lấy toàn bộ điện thoại trên, Thanh đem bán lại cho các cửa hàng mua bán điện thoại ở Hà Nội và Bắc Ninh.
Vào chiều qua, trại giam Đại Bình thuộc Cục Cảnh sát Quản lý trại giam, cơ sở giáo dục bắt buộc trường giáo dưỡng, Bộ Công an.
Đóng tại xã Lộc Thành, huyện Bảo Lâm, tỉnh Lâm Đồng, đã phát lệnh truy nã đối với Trần Văn Tuân, sinh năm 1984.
Trú tại xã Trường Trung, huyện Nông Cống, tỉnh Thanh Hóa về hành vi trốn khỏi nơi giam giữ.
Trước đó, với tội danh giết người, vào ngày 26 tháng 4 năm 2018, Tuân bị Tòa án Nhân dân tỉnh Lâm Đồng tuyên phạt 20 năm tù giam.
Và chấp hành án tại trại giam Đại Bình. Tuy nhiên, vào khoảng 17 giờ chiều ngày 28 tháng 10, lợi dụng trong lúc đi lao động, Tuân đã bỏ trốn.
Ngoài việc phát lệnh truy nã và tiến hành truy bắt, trại giam Đại Bình đề nghị người dân khi phát hiện thấy đối tượng Tuân.
Có trách nhiệm báo cho lực lượng công an nơi gần nhất để bắt giữ.
Công an quận 12 tp Hcm đã đưa Dương Thảo Dương và người sống như vợ chồng với Dương là Hà Quốc Việt sinh năm 1983.
Trú tại Tân Hưng Thuận, quận 12 về trụ sở để làm rõ về hành vi bạo hành trẻ em.
Trước đó vào sáng cùng ngày, một đoạn clip được tung lên mạng xã hội Facebook có ghi lại hình ảnh một cháu gái 6 tuổi bị người đàn ông bạo hành.
Người đàn ông này đã đánh và dùng thuốc lá để châm vào người cháu bé, gây ra nhiều vết thương trên người.
Ngay sau khi nhận được thông tin, Công an quận 12 đã tổ chức đưa cháu bé đi bệnh viện thăm khám và giám định thương tích. Hai tay con làm cái gì?
Theo một số người dân sống ở gần nhà Dương thì vợ chồng Dương có biểu hiện sử dụng ma túy.
Công an huyện Đắk Song, tỉnh Đắk Nông đã tạm giữ 5 đối tượng liên quan đến vụ đầu độc hơn 1.000 cây thông trên 30 năm tuổi dọc đường Hồ Chí Minh.
Năm đối tượng gồm Huỳnh Bình sinh năm một nghìn chín trăm.
nguyễn đình thân sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi
phan công dụng sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi
Lê Mạnh Hùng sinh năm 1984.
Và Phan Văn Đồng sinh năm một nghìn chín trăm.
Cùng chú tại xã Nâm Nờ Giang, huyện Đắk Song đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đắk Song bắt giữ để điều tra, làm rõ về hành vi hủy hoại rừng.
Các đối tượng khai nhận đã dùng khoan tạo các lỗ nhỏ trên thân cây rồi đổ thuốc diệt cỏ vào cây để cây bị nhiễm thuốc, héo úa rồi chết từ từ.
Để qua mặt lực lượng chức năng, các đối tượng thực hiện hành vi hủy hoại rừng thông chủ yếu vào ban đêm.
Thông tin từ Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội cho biết là để đảm bảo nguồn nước sạch từ nhà máy nước sông Đà, ngoài các giải pháp khác nhau.
Chủ tịch UBND thành phố Hà Nội Nguyễn Đức Trung đã chỉ đạo Sở Y tế Hà Nội xét nghiệm liên tục hàng ngày các mẫu nước tại nhiều địa điểm để báo cáo lãnh đạo và công bố rộng rãi cho nhân dân được biết.
Kết quả xét nghiệm mẫu nước hàng ngày của Sở Y tế Hà Nội trong một tuần qua cho thấy hiện nay nguồn nước sạch cung cấp cho người dân đã đảm bảo an toàn.
Gần đây nhất, ngày 27 tháng 10, Sở Y tế Hà Nội chỉ đạo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội lấy mẫu nước tại các vị trí theo hệ thống cung cấp và phối hợp với Viện Công nghệ Môi trường, Viện Hàn lâm và Khoa học Công nghệ Việt Nam tiến hành phân tích mẫu nước.
Kết quả kiểm tra 4 mẫu nước tại bể chứa trung gian tại xã Yên Bình, huyện Thạch Thất, trạm điều tiết lưu lượng Tây Mỗ, họng kiểm soát 1200 xc.
Xét nghiệm chỉ tiêu styren cho thấy 4 trên 4 mẫu đạt quy chuẩn về styren.
Kết quả kiểm tra 12 mẫu nước tại trung cư, hộ gia đình thuộc 4 quận huyện Nam Từ Liêm, cụ thể là phường Đại Mỗ, Hà Đông, phường La Khê, huyện Đan Phượng, xã Tân Lập, huyện Hoài Đức, cụ thể là các xã Đức Giang, Sơn Đồng, Kim Trung, Song Phương.
Sử dụng nước trong mạng cấp nước của công ty nước sạch sông Đà cho thấy 12 trên 12 mẫu đã đạt quy chuẩn về styren.
Số trẻ em mắc bệnh sởi trên địa bàn thành phố Đà Nẵng có dấu hiệu tăng cao trong thời gian gần đây.
Theo thống kê thì hiện tại thành phố ghi nhận trên 600 ca mắc bệnh.
Ngành y tế khuyến cáo các bậc phụ huynh nên chú ý công tác phòng ngừa bệnh cho con em bởi đây là bệnh chưa có thuốc điều trị đặc hiệu, khả năng biến chứng là rất cao.
Theo thống kê của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật thành phố Đà Nẵng, tính tới thời điểm hiện tại, Đà Nẵng ghi nhận trên 600 ca bệnh sởi, tập trung chủ yếu ở các địa phương như quận Liên Chiểu, Hòa Vang, Cẩm Lệ, Ngũ Hành Sơn.
Trong đó số trẻ dưới 5 tuổi mắc bệnh sởi chiếm tỷ lệ cao nhất. Đáng chú ý có tới gần 90% số ca mắc sởi chưa được tiêm phòng hoặc tiêm không đủ liều.
Tiêm một mũi, chưa tiêm mũi nhắc lại, tiêm mũi 9 tháng, mũi nhắc lại 18 tháng nhưng mình quen tiêm mũi 18.
Việc tiêm vaccine sởi cho trẻ là bắt buộc. Theo đó, trẻ từ 9 tháng đến dưới 12 tháng tuổi phải được tiêm mũi vaccine sởi đầu tiên tại các trạm y tế.
Từ 18 đến 24 tháng tuổi phải được tiêm mũi nhắc lại. Tuy nhiên, một số phụ huynh chủ quan dẫn đến miễn dịch cộng đồng thấp, bệnh sởi lây lan nhanh.
Theo như cái kết quả giám sát thì đa phần là trẻ dưới 5 tuổi, chiếm khoảng cỡ trên 80%. Trong đó đặc biệt là hầu hết các cái trường hợp bệnh là chưa tiêm vaccine sởi hoặc là đã có tiêm vaccine sởi rồi nhưng mà chưa đủ 2 mũi theo cái lịch tiêm chủng của Bộ Y tế. Thì trước cái tình hình đó thì chúng
Tôi cũng đã tích cực triển khai các biện pháp giám sát và xử lý dịch, không để dịch bùng phát và lây lan trên diện rộng.
Trước tình hình bệnh sởi có dấu hiệu tăng cao ở trẻ nhỏ, phụ huynh cần hết sức lưu ý trong công tác phòng chống dịch bệnh.
Bệnh sởi thì thực ra là nó lây rất là nhanh, vì chính vì hắn là một bệnh nhiễm khuẩn hô hấp cấp tính.
Cho nên nó lây rất là tàn khốc.
Ví dụ như một đứa trẻ trong một cái tập thể nào đó như nhà trẻ chẳng hạn, mà có bị sởi chỉ cần có hắt hơi thì giọt bắn của đứa trẻ nó ra.
Trong thời gian mà ủ bệnh thì nó lây rất là ghê gớm.
Khi một đứa trẻ có sởi thì nhiễm bị bệnh sởi thì chúng ta đầu tiên chúng ta phải cách ly.
Và cái thứ hai nữa là về chế độ ăn uống dinh dưỡng và cực tốt.
Và cái thứ ba nữa là chăm sóc tránh lây nhiễm.
Cộng đồng.
Cách phòng chống đặc hiệu nhất đối với bệnh sởi là cho trẻ tiêm vaccine đúng, đủ liều theo độ tuổi.
Khi có các dấu hiệu của bệnh sởi như sốt, ho, chảy nước mũi, phát ban, gia đình cần sớm cách ly.
Và đưa trẻ đến các cơ sở y tế gần nhất để được thăm khám, tư vấn điều trị kịp thời.
Vào sáng ngày 29 tháng 10, tàu Hải quân Ấn Độ có tên là In Sahidra đã cùng 317 sĩ quan thủy thủ.
Do thuyền trưởng Aswin Avin làm trưởng đoàn đã cập cảng Tiên Sa.
Chuyến thăm thành phố Đà Nẵng từ ngày 29 tháng 10 cho đến ngày 1 tháng 11.
Và chuyến thăm của tàu nằm trong khuôn khổ việc triển khai hoạt động liên tục của Hải quân Ấn Độ.
Tới khu vực Đông Nam Á.
Chuyến thăm sẽ bao gồm các hoạt động trao đổi chuyên môn giữa hải quân hai nước.
Chào xã giao và tiếp xúc với lãnh đạo, đại diện chính phủ Việt Nam.
Trong thời gian chuyến thăm, thủy thủ tàu Ấn Độ sẽ có buổi giao lưu thể thao với cán bộ chiến sĩ vùng 3 Hải quân.
Tham gia một số danh lam thắng cảnh tại Đà Nẵng và Quảng Nam.
Và đây là lần thứ hai trong năm 2019 tàu Ấn Độ đến thăm Việt Nam.
Chuyến thăm Đà Nẵng lần này nhằm thắt chặt hơn nữa mối quan hệ hữu nghị và hợp tác song phương.
Giữa hai nước Việt Nam Ấn Độ nói chung, giữa quân đội và hải quân hai nước nói riêng.

Trong 9 tháng đầu năm 2019 thì tình hình tai nạn giao thông đường sắt trên địa bàn tỉnh Bắc Giang.
Diễn biến phức tạp, tăng cao cả về số vụ, số người chết và bị thương.
Nguyên nhân dẫn đến các vụ tai nạn giao thông đường sắt tăng cao trong thời gian qua.
Phần lớn là do ý thức của người dân và việc mở các đường ngang dân sinh qua các tuyến đường sắt.
Qua rà soát thì trong 70 km đường sắt chạy qua địa bàn tỉnh.
Bên cạnh 32 đường ngang có gác biển báo hoặc là cảnh báo tự động.
Thì có tới hàng trăm lối đi tự mở.
Tập trung ở nhiều khu vực thuộc thành phố Bắc Giang và huyện Lạng Giang.
Do tự mở, tạm bợ cho nên các đường ngang dân sinh này thường rất lồi lõm.
Đôi khi chỉ là xếp một vài viên gạch.
Chính vì vậy mà khi đi xe qua lại thì rất dễ chết máy.
Và chỉ trong một tích tắc thôi là có thể gặp nguy hiểm khi tàu hỏa lao tới.
Và câu chuyện giao thông được chúng tôi ghi nhận sau đây tại tỉnh Bắc Giang.
Cũng sẽ là thực trạng còn tồn tại tại nhiều địa phương.
Là một trong những hộ gia đình sinh sống gần tuyến đường sắt.
Ông Trần Văn Hòa, thường trú tại xã Tân Dĩnh, huyện Lạng Giang, tỉnh Bắc Giang.
Thường xuyên chứng kiến các vụ tai nạn xảy ra tại khu vực đường ngang trước cửa nhà.
Điển hình gần đây nhất, vào ngày 18 tháng 7.
Một vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng xảy ra tại ngã ba này.
Giữa tàu hỏa mang số hiệu MR1 và xe máy khiến hai người tử vong tại chỗ.
Trên những cái chuyến tàu này nó đi thì thường xuyên là chuyến tàu nó đi rất nhanh.
Thế nhưng mà người ta nó còi từ xa đấy nhưng mà người ta cũng không, nó không để ý mà nó vội.
Thế mà đáng nhẽ cái đường này thì các cháu hoặc là nhà nước mình làm nào.
Mà làm được cái ba le cho dân người ta đi cho người ta đỡ khổ.
Theo Ban An toàn giao thông tỉnh Bắc Giang.
Từ đầu năm đến nay, toàn tỉnh xảy ra 7 vụ tai nạn giao thông đường sắt.
Làm 6 người chết, 9 người bị thương, tăng cao so với cùng kỳ.
Mới đây vào ngày 25 tháng 10 năm 2019, trong lúc xuống dốc tại cầu Đông Trù, Hà Nội.
Tài xế điều khiển xe Honda CRV do buồn ngủ đã không giữ được khoảng cách an toàn với chiếc xe tải đi phía trước.
Hậu quả, chiếc xe 7 chỗ bị nát phần đầu, rất may không gây thương vong về người.
Theo nghiên cứu, một số thời điểm có tính ru ngủ mà cơ thể đòi hỏi được nghỉ ngơi.
Theo nhịp sinh học là từ 22 giờ tối đến 5 giờ sáng hôm sau, hoặc từ 13 giờ đến 15 giờ chiều, đặc biệt là sau bữa cơm trưa.
Song trong xã hội hiện nay, càng hiện đại, càng phát triển thì áp lực công việc, áp lực cuộc sống hàng ngày càng gia tăng.
Nên tình trạng buồn ngủ khi lái xe là thường gặp và phổ biến.
Tức là thức đêm quá muộn hoặc là ngủ rất ít thời gian trong một ngày so với sinh lý bình thường.
Thứ ba là các bạn có thể mắc một số bệnh lý, ví dụ như là cảm cúm.
Hoặc là sốt, hoặc là tình trạng viêm nhiễm cấp tính làm cho mình mệt mỏi, tình trạng buồn ngủ khi lái xe.
Ngoài ra, việc sử dụng rượu bia sẽ gây ức chế thần kinh trung ương.
Khiến tài xế sẽ không đủ tỉnh táo, dẫn đến buồn ngủ khi điều khiển phương tiện khi tham gia giao thông.
Với những nồng độ rượu mạnh hoặc là dùng quá nhiều về lượng nồng độ cồn.
Thì ngày hôm đó thì sẽ rơi vào tình trạng ức chế thần kinh và chúng ta dẫn đến tình trạng say và ly bì.
Nhưng sau ngày hôm sau.
Tỉnh dậy thì sẽ cái hệ thần kinh của chúng ta nó bị nhiễm độc nồng độ cồn.
Sẽ bị đau đầu, chóng mặt, buồn nôn, không tỉnh táo.
Nhất là các bạn nam giới thì chúng ta nên điều tiết để tránh cái vấn đề đó xảy ra.
Sẽ mất an toàn cho cả bản thân và cho quá trình tham gia giao thông nữa.
Thưa quý vị, buồn ngủ khi lái xe là những tình huống rất nguy hiểm cần tránh.
Việc nhận biết sớm những dấu hiệu cho thấy cơn buồn ngủ sẽ ập đến.
Sẽ giúp chúng ta làm chủ tình trạng bản thân tốt hơn.
Vâng, thế nhưng rất nhiều người đã không nhận biết sớm.
Thậm chí là có người còn chủ quan vẫn tiếp tục điều khiển phương tiện khi đang buồn ngủ.
Và tự nhủ rằng cố gắng vẫn lái được.
Xong như vậy chính họ lại đang đặt bản thân mình vào một tình trạng nguy hiểm.
Khi đang lái xe, cảm thấy mệt mỏi, khó chịu, không thể tập trung.
Mắt nháy liên tục và khó mở mắt, cảm giác mơ màng, đầu óc bị phân tán.
Liên tục ngáp và dụi mắt liên tục, bỏ qua các dấu hiệu cảnh báo giao thông.
Đi chệch làn đường, lái xe chuệch choạng.
Bất ngờ giật mình phanh gấp khi gặp chướng ngại vật hoặc một phương tiện nào đó vượt lên trước.
Vâng, thực tế chứng minh chỉ cần lơ là, mất tập trung hay mệt mỏi.
Thì tỷ lệ lái xe an toàn giảm đi rất nhiều.
Để giữ đầu óc tỉnh táo khi lái xe, các bạn cần chú ý những điều sau đây.
Ngủ đủ và sâu giấc trước khi lái xe.
Lái xe cần ngủ rất sâu trong khoảng thời gian 7 tiếng mỗi ngày để có thể tỉnh táo.
Tránh rơi vào tình trạng mệt mỏi.
Nghe nhạc, dùng một số sản phẩm hỗ trợ như cà phê, nước tăng lực.
Nhai kẹo cao su để duy trì sự hoạt động của cơ thể.
Tránh sử dụng các loại thuốc an thần, rượu bia.
Chúng ta tránh tình trạng căng thẳng, stress trong công việc và cuộc sống.
Giảm bớt cái thói quen sinh hoạt, tức là ngủ ít và ngủ muộn về đêm.
Tránh tình trạng lạm dụng thuốc.
Tại sao tôi nói đây lạm dụng thuốc?
Bởi vì là có một số thuốc chữa bệnh.
Cũng có tác dụng gây buồn ngủ.
Và khi mà các bạn được bác sĩ khám bệnh kê đơn.
Các bác sĩ sẽ khuyến cáo các bạn là không nên dùng thuốc khi vận hành máy móc và lái xe.
Thì các bạn nên tránh sử dụng thuốc đó lúc lái xe.
Thưa quý vị, Exposition O đến đây được đánh giá là một trong những sự kiện uy tín.
Trong khu vực châu Á về múa đương đại.
Với lần tổ chức thứ 10 sau 20 năm hình thành.
Liên hoan này quyết định chọn Việt Nam làm điểm dừng chân.
Mục tiêu đặt ra là các nghệ sĩ.
Sẽ khai thác được những giá trị văn hóa của đất nước và bộ môn múa đương đại.
Liên hoan múa đương đại Exposition O được khởi xướng năm 2001.
Tại nhà hát danh giá Odyssey Singapore.
Sau 9 năm tổ chức, sự kiện văn hóa này đã thu hút 48 nghệ sĩ hàng đầu.
Trong lĩnh vực múa từ 8 đoàn tại 20 quốc gia.
Năm 2019 với lần thứ 10 tổ chức, giám đốc nhà hát ODC đã quyết định.
Cùng những đoàn nghệ thuật uy tín thành phố Hồ Chí Minh tổ chức tại Việt Nam.
Lý do tôi chọn thành phố Hồ Chí Minh làm điểm dừng chân năm nay.
Vì phương châm kết nối văn hóa của liên hoan này.
Để kết nối hiệu quả nhất, chúng tôi phải nghĩ đến những đất nước quanh mình.
Liên hoan này tập trung khai thác sự bí ẩn của châu Á.
Chúng ta ở đây là những mảnh ghép trong châu Á vĩ đại.
Trong dòng mục tiêu đó, chúng tôi tin rằng Việt Nam có những giá trị văn hóa truyền thống.
Có thể làm giàu sự độc đáo riêng biệt của châu Á nói chung.
Trong liên hoan lần thứ 10, bên cạnh đoàn Odyssey từ Singapore.
Khán giả Việt Nam sẽ được thưởng thức tác phẩm đến từ ba đoàn trong nước.
Nhà hát giao hưởng nhạc vũ kịch Thành phố Hồ Chí Minh.
Nhà hát nghệ thuật dân tộc Bông Sen.
Cùng đoàn múa đương đại và ba lê Sài Gòn, gọi tắt là đoàn SCBC.
Lý do ban tổ chức ưu tiên sự tham dự của hai đoàn công lập kể trên.
Đến từ mong muốn quảng bá một cách dày dặn yếu tố truyền thống.
Mặt khác, nhà hát nghệ thuật Bông Sen cũng sẽ phối hợp.
Những kỹ thuật âm nhạc đương đại vào các tiết mục truyền thống đợt này.
Thuộc là nhà hát múa ca múa nhạc dân tộc Bông Sen, là thuộc về mảng dân tộc. Thì khi mà nhận được lời mời của bên lễ hội Expo thì mình thật ra rất là muốn cho các bạn của nhà hát Bông Sen được tham gia một cái loại hình nghệ thuật mới, đó là đương.
Đại. Cái mới sẽ anh em nhà hát cố gắng là tiếp thu, tiếp nhận cái mới và sử dụng những cái mà là cái truyền thống của nhà hát Bông Sen kết hợp với nhau để đưa ra những cái tác phẩm mới lạ, hấp dẫn.
Riêng về SCBC thì tụi em sẽ lựa chọn cái thể loại là đương đại contemporary.
Và Neoclassical Ballet, ballet mới đó, gọi là ballet mới cho dễ hiểu.
SCBC thì tụi em còn có thêm một cái phá cách lần này.
Phá cách nữa là tụi em sẽ đem nghệ thuật hip hop.
Trên cái nền nhạc trip hop.
Bên cạnh bốn tiết mục chính của liên hoan Exposition O.
Lần thứ 10 diễn ra trong 2 ngày 1 và 2 tháng 11.
Biên đạo múa Singapore Danny Tan hay biên đạo múa người Hàn Quốc.
Sunsi và Pyongsu cùng biên đạo múa Đỗ Hải Anh.
Sẽ có ba buổi gặp gỡ trao đổi về kỹ thuật dàn dựng.
Biểu diễn múa đương đại trong chiều ngày 31 tháng 10.